Giống ông Hải. Anh X nghi ngờ không phải con mình nên lấy mẫu đem đi giám định. Khi biết cả hai cháu đều không cùng huyết.
Thống, gia đình anh X phẫn nộ cực điểm, đến nhà ông Hải làm rõ sự việc, yêu cầu ông này trả lời rõ. Ông Hải cũng công nhận hai đứa bé là con mình và đồng ý bồi thường danh dự cho gia đình anh X 100 triệu đồng. Tuy nhiên, anh X không đồng ý và đi về. Sau đó, ông Hải nhờ một người bạn và con trai của mình đến gia đình anh X thỏa thuận việc bồi thường. Do ông Hải không đến nên gia đình anh X không đồng ý. Hai ba lần như vậy, ông Hải đã đích thân đến nhà anh X đề nghị bồi thường 300 triệu đồng, đề nghị gia đình không tố cáo.
Tuy nhiên, gia đình em bị lừa quá trắng trợn nên em không đồng ý, đề nghị cơ quan công an làm rõ hành vi cưỡng dâm của ông Hải đối với em để xử lý nghiêm theo pháp luật, yêu cầu ông ta xin lỗi và có trách nhiệm với hai cháu, chị Y cho biết.
Theo số điện thoại ghi trên tờ bướm quảng cáo chữa.
Bách bệnh, phóng viên đã nhiều lần.
Liên hệ nhưng số máy đó đã bị hủy.
Zalo ông Hải dùng để chữa bệnh.
Cũng đã xóa. Theo tìm hiểu.
Của phóng viên, dù không học hành.
Bằng cấp gì, nhưng Vũ Trọng Hải.
Ở thôn Kép, xã Hồng Giang.
Huyện Lục Ngạn, Bắc Giang.
Cũng tự nhận mình là thầy lang.
Quảng cáo chữa bách bệnh từ thoái hóa xương.
Đến bó xương, thần kinh, câm điếc.
Ung thư, kể cả xơ gan.
Cổ chướng hiếm muộn, v v.
Theo quảng cáo của Hải.
Thì tất cả các khoa phòng với bệnh.
Từ chứng nan y đến cảm mạo.
Thông thường, Hải đều chữa được.
Để mọi người biết đến mình.
Hải quảng cáo trên Zalo, Facebook.
Và những lời đồn thổi. Chính vì vậy.
Khách hàng của Hải khá đông.
Không chỉ làng trên xóm dưới.
Mà người ở huyện khác, xã khác cũng tìm đến.
Điều lạ là cách chữa bệnh.
Của Hải không giống ai.
Mỗi khi có khách, ông ta đều đưa vào.
Phòng mạch riêng để khám.
Trong phòng mạch đó chỉ có Hải và người bệnh.
Tại đây, ông ta thường chốt cửa.
Bắt mạch kê đơn, sau đó đốt.
Ngải để chữa bệnh. Ngải là thứ gì?
Bệnh nhân không biết, chỉ thấy.
Khói nghi ngút.
Điều đặc biệt hơn, dù bệnh trong nội thân.
Hay ngoài da, vô sinh hay ung thư.
Thì cũng đều được Hải yêu cầu.
Cởi quần áo để ông ta khám.
Theo thông tin mà phóng viên.
Có được thì nhiều người dân đã phản ánh.
việc mình đến chữa bệnh tại nhà ông Hải.
Và đều được đưa vào phòng kín.
Yêu cầu cởi quần áo.
Nơi ông Hải khám chữa bệnh là ngôi nhà cấp 4.
Nằm cạnh trục đường chính cách Ủy ban.
Nhân dân xã Trần Trăm Mét.
Cách ngôi nhà ba tầng rộng rãi khang trang.
Nơi sinh sống của gia đình ông Hải.
Vài chục mét. Ông Hải thừa nhận.
Chưa có giấy phép kinh doanh và.
Không có bằng cấp chuyên môn nghề y.
Qua học hỏi biết một số bài thuốc.
Trị bệnh xương khớp, bó cân, v v.
Nên ai nhờ thì chữa.
Thượng tá Nguyễn Văn Duân.
Trưởng công an huyện Lục Ngạn, Bắc Giang.
Cho biết, sau khi nhận được đơn.
Tố cáo của anh X ở huyện Lục Nam.
Tố cáo ông Vũ Trọng Hải.
Ở thôn Kép, xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn.
Cưỡng dâm vợ anh dẫn đến có thai.
Công an huyện Lục Ngạn.
Đã mời ông Vũ Trọng Hải lên làm việc.
Thì ông này thừa nhận có việc quan hệ.
Với chị Y vì vợ chồng chị Y.
Nhiều lần đến năn nỉ ông để sinh con.
Ông Hải cũng cho biết.
Mỗi lần chị Y đến chữa bệnh.
Đều có chồng đi cùng nên không thể cưỡng.
Dâm chị Y mà chồng chị ngồi.
Ở ngoài lại không biết. Hiện công an.
Huyện Lục Ngạn đã nhận được bản kết luận.
Giám định của Viện Khoa học Hình sự.
Bộ Công an đối với yêu cầu.
Giám định ADN. Kết luận.
Giám định nêu rõ ông Vũ Trọng Hải.
Là cha đẻ hai con do chị Y sinh.
với sát xuất chín mươi chín chín mươi chín
Công an huyện Lục Ngạn.
Cũng đã tổ chức cho chị Y.
Và ông Hải đối chất với nhau.
Nhưng không thống nhất được lời khai.
Ông Hải cho rằng chị Y đến sinh con.
Và đồng ý quan hệ với ông.
Còn chị Y thì cho rằng vì ông Hải.
Yêu cầu cho chị thông kinh mạch.
Mới có thể có con nên chị Y đồng ý.
Công an huyện Lục Ngạn.
Cũng đã tổ chức xác minh và được biết.
Ông Hải không có bằng cấp chuyên môn.
Không được cơ quan có thẩm quyền.
Cấp phép khám chữa bệnh.
Ủy ban nhân dân xã Hồng Giang.
Đã xử phạt hành chính đối với ông Hải.
Và yêu cầu tháo dỡ biển hiệu.
Thượng tá Nguyễn Văn Duân cho biết.
Công an huyện đã kiểm tra hiện trường.
Tổ chức lấy lời khai.
Thu thập các tài liệu liên quan để giải quyết vụ việc.
Chúng tôi sẽ mời Viện Kiểm sát.
Tòa án họp liên ngành.
Để thống nhất hướng xử lý.
Thượng tá Duân cũng cho biết thêm.
Qua xác minh bước đầu chúng tôi xác định hành vi.
Của ông Vũ Trọng Hải có dấu hiệu.
Vi phạm luật hôn nhân gia đình.
Và khám chữa bệnh không có giấy phép.
Về tương lai của hai cháu bé.
Anh Nguyễn Văn Tờ, anh trai của anh X cho biết.
Dù hai cháu không cùng huyết thống.
Nhưng chúng tôi vẫn coi là con cháu trong nhà.
Vì gia đình tôi chăm sóc từ bé đến giờ.
Thế nào thì sau này vẫn thế.
Điều chúng tôi muốn là xử lý nghiêm.
Đối tượng Vũ Trọng Hải.
Theo quy định của pháp luật.
Xác nhận điều này.
Chị Nguyễn Thị Y cũng cho biết.
Gia đình chồng rất nhân văn.
Thương yêu và đùm bọc mẹ con chị.
Sau khi biết hai cháu là con ông Hải.
Không chỉ gia đình chồng em sốc.
Mà bản thân em cũng rất sốc.
Như sét đánh ngang tai.
Chính vì vậy em xin phép gia đình chồng.
Đưa các cháu về ngoài một thời gian.
Do cháu lớn đã đến tuổi đi học.
Nên từ tháng 9.
Gia đình chồng bảo đưa các con về nội.
Để cháu đi học nên em lại đưa về.
Mọi người vẫn quan tâm.
Thương yêu mẹ con em như trước kia.
Chứ không hắt hủi gì.
Hàng ngày em vẫn làm vườn chăm sóc bưởi.
Và các cây ăn quả.
Dù thế nào thì em cũng rất yêu quý.
Trân trọng chồng và gia đình chồng em.
Mọi người đều rất tốt với em và các cháu.
Chính vì vậy, em càng mong pháp luật.
Xử lý nghiêm đối với ông Hải.
Chị Y đề nghị.
Thưa quý vị và các bạn.
Sự việc trên quả là một câu chuyện tưởng chừng không có thật.
mà lại hiện hữu ngay trong cuộc sống của chúng ta.
Rồi mai này đây, không biết những đứa trẻ sẽ thấy thế nào.
Chấp nhận sự thật này như thế nào?
Câu chuyện này cũng là một lời cảnh tỉnh tới người xem.
Về những phương pháp mê tín.
Tin vào những lời thầy lang hành nghề không có.
Giấy phép cũng như không có uy tín.
Và cơ quan điều tra vẫn đang xác minh làm rõ vụ việc.
Mọi thông tin mới nhất về vụ việc này.
sẽ được chúng tôi cập nhật và sớm gửi đến các bạn.
Trong thời gian tới.
Quý vị hãy bấm like, share và đăng ký kênh.
để không bỏ lỡ những video tiếp theo trên kênh của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.